Viện Nhiệt đới Tp hcm phối hợp Đại học Oxford nước Anh, Viện 108 cùng nhóm chuyên gia Đức.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Pasteur đủ năng lực giải trình tự gen virus để phát hiện Omicron.
Chiều ngày 28 tháng 12, đại diện Bộ Y tế cho biết các đơn vị, các viện và bệnh viện đầu ngành khác trên cả nước.
Có đủ khả năng giải trình tự gen virus và xét nghiệm biến chủng omicron.
Tuy nhiên, thông tin về số lượng phòng xét nghiệm và công nghệ xét nghiệm chưa được cung cấp.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết, giải trình tự gen.
Để phát hiện chủng Omicron, tương tự quy trình giải trình tự các biến chủng trước đây.
Viện Pasteur tp hcm, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm phối hợp với đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
Có thể giải trình tự gen ncov để xác định ca nhiễm thuộc chủng gì.
Theo bác sĩ Châu, thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch ứng phó biến chủng Omicron với 8 hoạt động trọng tâm.
Trong đó, thành phố tập trung giám sát chặt chẽ, chủ động phát hiện sớm trường hợp nhiễm biến thể này.
Bằng cách xem xét dấu hiệu thiếu gen S trong các mẫu xét nghiệm RT-PCR dương tính với nCoV.
Làm xét nghiệm giải trình tự gen tất cả ca nhiễm là người nhập cảnh trong vòng 28 ngày, người tái nhiễm covid 19.
Theo bác sĩ Châu, thời gian qua các ca giải trình tự gen virus tại tp hcm đều chỉ ghi nhận.
Chủng Delta, chưa phát hiện trường hợp nào nhiễm biến chủng Omicron.
Tại miền Bắc, Trung tâm Nghiên cứu Y học Việt Đức, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 có thiết bị giải trình tự.
Thế hệ mới nhất là Nanopore Sequencing. 23 bác sĩ đã được tập huấn, phối hợp các chuyên gia từ Đức.
Để giải trình tự gen biến chủng. Đại diện trung tâm cho biết từ tháng 9 đến nay đã giải trình tự gen.
Hàng nghìn mẫu bệnh phẩm. Từ cuối tháng 11, trung tâm chủ động giải trình tự gen virus các ca dương tính.
Ghi nhận tại bệnh viện để sàng lọc.
Kết quả ghi nhận đa số là chủng Delta, chỉ phát hiện một trường hợp nhiễm Omicron đã công bố vào trưa ngày 28 tháng 12.
Các kết quả giải trình tự gen được trung tâm đăng tải lên GISAID, Global Science Initiative and Primary Source.
Nền tảng chia sẻ dữ liệu gen virus cúm và virus corona gây đại dịch COVID-19, đóng góp tổng cộng 40,8% dữ liệu.
Về gen của ncov tại Việt Nam tính đến ngày 22 tháng 12. GSEC là cơ sở dữ liệu giúp các nhà khoa học.
Tại quốc gia cùng tham khảo, theo sát sự biến đổi của ncov.
Sáng ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên là một hành khách về từ Anh, nhập cảnh và xét nghiệm dương tính.
Tại sân bay Nội Bài, Hà Nội ngày 19 tháng 12. Sau đó người này được cách ly tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Kết quả giải trình tự gen mẫu bệnh phẩm vào ngày 20 và 21 tháng 12 cho thấy người này nhiễm biến chủng Omicron.
được biết có một trăm sáu mươi năm người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân covid mười chín nhiễm biến chủng
Nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên tại Việt Nam, chủ yếu là người ở Hà Nội và ba địa phương khác.
Tuy nhiên, tất cả đều đã được cách ly tập trung theo quy định.
Hiện, Việt Nam đã triển khai hệ thống giám sát các trường hợp mắc COVID-19 bất thường, các trường hợp hội chứng cúm lây lan nhanh.
Hay có thể nặng, biến đổi bất thường để chuyển về các viện Pasteur, viện vệ sinh dịch tễ để giải trình tự gen nhằm phát hiện biến chủng Omicron.
Bộ Y tế cho biết sẽ tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình dịch cũng như biến chủng mới Omicron tại Việt Nam.
Khuyến cáo người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch và tiêm chủng đầy đủ.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết.
Địa phương đang theo dõi sát sao và tiến hành lấy mẫu 5 trường hợp người Nghệ An cùng chuyến bay với ca nhiễm Omicron đầu tiên ở Việt Nam.
Trường hợp này có địa chỉ tại thành phố Vinh, hai người, ba người còn lại ở các huyện Hưng Nguyên, Yên Thành, Quỳnh Lưu.
Đây là những công dân từ nước Anh về nhập cảnh sân bay Nội Bài ngày 19 tháng 12 và được cách ly tập trung 7 ngày.
Sau khi hoàn thành cách ly, có kết quả âm tính, các công dân trở về địa phương vào ngày 26 tháng 12.
Hiện cả năm trường hợp này đều có sức khỏe ổn định, đang được theo dõi sức khỏe tại nhà.
Cơ quan chức năng sẽ tiếp tục lấy mẫu RT PCR đối với các trường hợp này.
CDC Thanh Hóa cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin hành khách trên chuyến bay từ Anh về Việt Nam.
Phát hiện nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên qua truy vết.
Tối ngày 19 tháng 12, tại FLC Sầm Sơn đón 124 công dân thuộc nhiều tỉnh thành trên cùng chuyến bay với bệnh nhân nhiễm Omicron về cách ly theo quy định.
Trong số hành khách trên, hiện có hai bệnh nhân dương tính với SARS cov hai, một ở Hà Nội và một ở Khánh Hòa.
Hiện, mẫu bệnh phẩm hai bệnh nhân này đã được gửi ra Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để giải trình gen.
Trong số 124 hành khách trên không có công dân nào người Thanh Hóa.
Bộ Y tế đã báo cáo chính phủ về ca nhiễm, đồng thời chỉ đạo địa phương.
Các đơn vị tăng cường hệ thống giám sát ca bệnh có diễn biến, đặc điểm bất thường.
Ví dụ số mắc, diễn biến nặng hoặc nhập viện, tử vong.
Địa phương chủ động phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ hoặc Pasteur để lấy mẫu giám sát.
Phát hiện biến thể mới và ổ dịch, chùm ca bệnh.
Các địa phương cũng khẩn trương tiêm vaccine covid mười chín.
Ưu tiên tiêm cho nhóm từ 50 tuổi trở lên, người mắc bệnh nền.
Mới đây, CDC Mỹ công bố nghiên cứu mới về thời gian ủ bệnh của Omicron.
Thời gian ủ bệnh của F nhiễm trùng Omicron có thể rơi vào khoảng 72 tiếng.
Ngắn hơn so với các chủng khác.
Theo một nghiên cứu mới vừa được CDC Mỹ công bố.
Người nhiễm Omicron có thể có triệu chứng, xét nghiệm dương tính.
Và có khả năng lây virus cho người khác chỉ sau 3 ngày.
Ngắn hơn so với mức 4 đến 6 ngày của Delta và chủng gốc.
Theo nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC công bố ngày 28 tháng 12.
Nghiên cứu này được thực hiện đối với cụm dịch Omicron gồm 6 người.
trong độ tuổi từ mười một đến mười hai tuổi
Đến 48 thuộc cùng hộ gia đình tại bang Nebraska, nước Mỹ.
Trong đó có một người đàn ông 48 tuổi chưa tiêm chủng gần đây từng đến Nigeria.
Những người này được xác nhận nhiễm Omicron vào ngày hai tháng.
Nhưng họ đã bị nghi mắc COVID-19 từ nhiều ngày trước khi Mỹ xác nhận.
Ca nhiễm chủng mới đầu tiên vào ngày 1 tháng 12.
Chỉ một người trong gia đình này đã tiêm chủng đầy đủ.
Năm trên sáu người trong nhà, bao gồm người đàn ông trở về từ Nigeria.
Đều đã mắc COVID-19 vào năm hai nghìn.
20, không ai có bệnh.
Nghiên cứu cũng cho biết 6 người này có triệu chứng nhẹ.
Cả sáu người đều mô tả mức độ ốm lần này tương đương hoặc nhẹ hơn lần đầu mắc covid.
Tác giả nghiên cứu bài viết cho biết, 5 ca tái nhiễm.
Bao gồm một ca đã tiêm chủng đầy đủ, có thể là do miễn dịch giảm dần.
Khả năng Omicron vượt qua một phần miễn dịch hoặc cả.
Hiện chưa rõ nguyên nhân khiến các hội chứng lâm sàng nhẹ hơn.
Hoặc gây ra các triệu chứng khác biệt là mức độ miễn dịch hiện có.
Hay là sự thay đổi trong các đặc điểm lâm sàng của Omicron.
Một nghiên cứu ở Na Uy được thực hiện với một ổ dịch Omicron lớn sau tiệc Giáng sinh.
Cũng cho thấy thời gian ủ bệnh của chủng này rơi vào khoảng 3 ngày.
Hiện chưa rõ thời gian bệnh nhân có thể phát tán virus cho người khác sẽ kéo dài trong bao lâu.